Tích xuất sắc trong công tác cứu hộ cứu nạn, bảo vệ bình yên, an toàn, hạnh phúc của nhân dân. Sự có mặt kịp thời cứu giúp người dân bị nạn của các cán bộ chiến sĩ thể hiện tinh thần dũng cảm, không quản ngại gian khổ hy sinh, sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn, thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an. Từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 2, các địa phương trên cả nước đã tổ chức Ngày hội Tòng quân năm 2023. Dự lễ giao nhận quân, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã động viên, khích lệ các tân binh lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Tặng hoa động viên các tân binh, lãnh đạo Bộ Công an bày tỏ tin tưởng các tân binh nhập ngũ và các công dân được tuyển chọn thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành, phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ, tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay, Bộ Công an cũng có nhiều chính sách mới trong công tác tuyển quân, tăng thêm cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp đối với các chiến sĩ nghĩa vụ trước khi nhập ngũ đã tốt nghiệp và được cấp bằng tốt nghiệp đại học chính quy đạt loại khá trở lên.
Năm 2023, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đạt khoảng 102,4% so với chỉ tiêu được giao. Các tân binh đều có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị, trình độ văn hóa, sức khỏe.
Nhiều công dân có trình độ đại học cao đẳng đăng ký.
Vâng, bằng sự kịp thời, trách nhiệm và hết lòng vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an đã để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp, không chỉ trong mắt người dân mà cả bạn bè quốc tế.
Mời quý vị cùng đến với những câu chuyện được nhóm phóng viên ghi nhận.
Đây là những dòng thư cảm ơn của một người mẹ dành cho cán bộ chiến sĩ công an phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Hà Nội, khi các anh đã dốc sức đưa con trai bà từ cõi chết trở về.
Vào khoảng 16 h 30 ngày 30 tháng 1 năm 2023, Công an phường Ngọc Lâm nhận được tin báo có một nam thanh niên nhảy cầu tự tử.
Công an phường Ngọc Lâm trực tiếp là tôi đã chỉ huy chỉ đạo các lực lượng cán bộ chiến sĩ tham gia có mặt tại hiện trường trên cầu Long Biên.
Và phối hợp với các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và lực lượng bảo vệ đường sông.
Là hôm ấy là nước thì nó cũng hơi chảy, hai là trời nó hơi lạnh, nên là sức kéo và xuồng chúng tôi nghiêng đi, hai cháu đứng lệch và đồng thời kéo nạn nhân lên và xuồng nghiêng lên khoảng 40 độ.
Cố gắng là gì mà nước nó thấm vào quần.
Áo mùa đông nó rất là lạnh.
Thế xong cái đó kéo lên khoang xuồng thì tôi mới tát hai ba cái vào má thì tôi thấy cử động.
Đây không phải là một trường hợp lần đầu tiên mà chúng tôi cũng đã là trong cái công tác phối hợp với các lực lượng.
Chúng tôi đã cứu vớt kịp thời nhiều trường hợp nhảy sông tự tử.
Đây nó là một cái nhiệm vụ và là cái chức trách chúng tôi là phải làm.
Còn với bà Asano Yasuo, quốc tịch Mỹ, sau khi trình báo công an phường Quảng An, quận Tây Hồ.
Về việc đánh rơi một điện thoại di động iPhone 13 và số tiền 7.340.000.
Bà đã rất bất ngờ vì nhanh chóng nhận lại được tài sản.
Khi đi trên đường Xuân Diệu, tôi đã đánh rơi một chiếc túi xách và quay lại tìm kiếm nhưng không thấy.
Tôi đã đến công an phường Quảng An trình báo.
Tôi không nghĩ là sẽ tìm được điện thoại và ví.
Thật quá bất ngờ.
Xin gửi lời cảm ơn sâu sắc tới lực lượng công an nói chung và cán bộ chiến sĩ công an phường Quảng An nói riêng.
Sau sự việc này, tôi cảm thấy yên tâm hơn.
Khi sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Là địa bàn có người nước ngoài sinh sống, làm việc và đến du lịch nhiều nhất tại Hà Nội.
Có lẽ vì thế mà những lá thư cảm ơn của người nước ngoài dành cho công an phường Quảng An cũng dày lên mỗi ngày.
Đối với tất cả những trường hợp mà khi chúng tôi trao cái tài sản bị mất thì chúng tôi cảm nhận được cái sự xúc động.
Cái niềm vui của người dân.
Đây cũng có thể nói là một niềm động viên đối với cán bộ chiến sĩ công an phường Quan.
Chung cũng như công an quận Tây Hồ nói riêng là cái động lực để chúng tôi tiếp tục hoàn thành tốt các nhiệm vụ, làm sao đảm bảo tốt cái tình hình an ninh trật tự cũng như mang lại.